Ở thời điểm hiện tại, dù mọi ồn ào về số tiền cát xê của Hồ Văn Cường đã được giải quyết.
Giọng ca nhí cũng quyết định dọn ra ở riêng và cắt đứt mọi mối quan hệ với phía công ty mẹ nuôi Phi Nhung.
Nhưng netizen vẫn chưa ngừng tranh cãi.
Trong số đó, rất nhiều người đưa những quan điểm khác nhau để bênh vực cố nghệ sĩ Phi Nhung.
Và cho rằng hành động của Hồ Văn Cường là không hợp lý.
Sáng ngày 12 tháng 10, một người hoạt động trong showbiz đã đăng tải dòng trạng thái nói về việc này.
Người mẹ vừa mất, con ruột nhận hủ cốt, con nuôi nhận cục tiền, cay đắng thế.
Đáng chú ý, chỉ vài phút sau, hàng loạt nghệ sĩ trong Vbiz thể hiện rõ thái độ.
Nếu như Vi Oanh cho rằng sự tha hóa đang lên ngôi khiến bản thân cô phải cạn lời.
Thì Chi Bảo khẳng định đây chính là một bài học hay.
Bên cạnh đó, nhiều ý kiến bày tỏ bênh vực Hồ Văn Cường vì cậu bé còn quá trẻ.
Giọng ca Ngày Mai thắc mắc dưới một bài đăng.
Em chỉ không hiểu nổi sao người lớn hùa nhau ăn hiếp thằng bé.
Ngay lập tức, chia sẻ của Tóc Tiên thu hút sự chú ý của cư dân mạng.
Nhiều ý kiến trái chiều hướng về phía nữ ca sĩ, chưa rõ lý do vì sao.
Sau đó, Tóc Tiên đã khóa trang cá nhân của mình.
Chiều ngày 11 tháng 10, quản lý của cố ca sĩ Phi Nhung đã trao toàn bộ số tiền.
Và giải quyết ồn ào cát xê với Hồ Văn Cường.
Ngay sau đó, Hồ Văn Cường cũng chia sẻ dòng trạng thái dài trên trang cá nhân.
Giọng ca nhí gửi lời xin lỗi cũng như nhắn nhủ trực tiếp đến Phương Hằng.
Con cũng có đôi lời xin gửi đến cô Phương Hằng.
Con xin ghi nhận và cảm ơn thiện chí của cô đã lên tiếng về vấn đề của con và quan tâm con.
Hôm nay con xin được đính chính.
Con không nhờ ai, con không liên hệ nhờ anh Nhâm Hoàng Khang và chưa bao giờ nói chuyện với anh ấy.
Con mong mọi người không hiểu sai rằng con tìm nhờ anh Nhâm Hoàng Khang như lời anh ấy nói với cô Phương Hằng.
Hồ Văn Cường chia sẻ.
Ngoài ra, Hồ Văn Cường thông báo hiện nay mọi vấn đề cát xê trong 5 năm qua.
Đã được giải quyết và khẳng định bản thân chưa bao giờ phủ nhận công ơn của mẹ.
Bên cạnh đó, Hồ Văn Cường cũng cho biết.
Thời gian sắp tới, con sẽ tập trung vào việc học và con sẽ học hỏi, trau dồi nhiều hơn cho đam mê của mình.
Và điều con mong muốn ở bản thân là sẽ phải tự lập, cố gắng nhiều hơn nữa.
Nên việc hợp tác giữa con và công ty của mẹ sẽ dừng lại.
Hiện Facebook cá nhân, fanpage và YouTube của con đều thuộc quyền sở hữu của công ty.
Nên con xin được gửi trả lại.
Con sẽ thông báo cho mọi người khi con có Facebook và fanpage mới.
Theo đó, Facebook.
Cá nhân sở hữu 1,2 triệu lượt người theo dõi sẽ được Hồ Văn Cường trả lại phía công ty của Phi Nhung.
Giữ đúng lời hứa, chiều ngày 11 tháng 10.
Quản lý của cố ca sĩ Phi Nhung đã trao toàn bộ số tiền và giải quyết ồn ào cát xê với Hồ Văn Cường.
Tại buổi trao tiền, có sự chứng kiến của những người trong gia đình, bố mẹ Hồ Văn Cường.
Sau tất cả, quản lý đã thay mặt nữ ca sĩ quá cố tặng thêm số tiền 500 triệu đồng.
Để Hồ Văn Cường ổn định cuộc sống về sau.
Phía quản lý của Phi Nhung chia sẻ công khai trên truyền thông.
Theo lời chị Diễm Phạm, vấn đề liên quan đến Hồ Văn Cường đã giải quyết xong như đã hẹn.
Tổng số tiền trao lại cho Hồ Văn Cường theo nguyện vọng của gia đình, không muốn cung cấp ra ngoài.
Tuy nhiên, phía công ty cũng đã trao thêm 500 triệu là số tiền Phi Nhung đã hứa tặng khi Hồ Văn Cường ra riêng.
Số tiền 200 triệu thưởng từ giải quán quân do mẹ Hồ Văn Cường quản lý ngay từ ngày nhận giải.
Nên không tính vào đây.
Sau khi trừ thuế, còn lại 180 triệu, chị Võ Ngọc Thu đã mở sổ tiết kiệm tại ngân hàng.
Đến nay, số tiền kèm lại chỉ có chị Thu giữ.
Gia đình Hồ Văn Cường cũng đang thống nhất ra riêng theo nguyện vọng của em ấy.
Gia đình chúng tôi tôn trọng quyết định của Cường.
Mọi thứ giải quyết êm thấm với sự tán đồng của chúng tôi và gia đình Hồ Văn Cường cũng như cá nhân của Cường.
Sau đây, mọi vấn đề phát sinh đều không liên quan đến chúng tôi.
Bên cạnh đó, mẹ của Hồ Văn Cường cũng lên tiếng.
Mong cộng đồng mạng ngưng dùng những lời lẽ tiêu cực để tấn công gia đình. Hồ Văn Cường đã trở thành tâm điểm gây tranh cãi trên mạng xã hội, ngay cả trong những ý kiến của các sao Việt. Nếu như Trang Trần, Quế Vân công khai chỉ trích thì một số sao Việt như Lê Giang, Nguyên Vũ, Tóc Tiên đã lên tiếng mọi người hãy để cho Hồ Văn Cường được bình yên. Ca sĩ Tóc Tiên đã để lại bình luận bảo vệ cho Hồ Văn Cường dưới bài viết của một thành viên ban tổ chức chương trình Việt Nam Idol Kids mà Song Ca Nhí từng tham gia. Tóc Tiên thắc mắc, em chỉ không hiểu nổi sao người lớn hùa nhau.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Để Phi Nhung yên tâm nhắm mắt. Vấn đề của Hồ Văn Cường đã giải quyết xong, tiền đi hát của em ấy sẽ chuyển vào sổ tiết kiệm do mẹ em ấy đứng tên. Bên cạnh đó, em còn được nhận 500 triệu tiền mặt do mẹ Phi Nhung cho riêng. Vậy là mọi chuyện khép lại tại đây, hãy để người đã mất an lòng ra đi. Mong mọi người cũng đừng nặng lời với em ấy, vì giờ này chắc tâm lý mất đi người thân yêu.
Mất đi chỗ dựa tinh thần cũng khiến em ấy hoang mang, trầm cảm rồi.
Hãy vị tha, bao dung đúng như tinh thần mà người mất lúc còn sống đã làm.
Tất cả vì tình yêu thương, an nghỉ Phi Nhung yêu nhé.
Nghệ sĩ Lê Giang cũng đồng tình với Nguyên Vũ.
Vậy đi, người mất đi, người ở lại, hãy để mọi chuyện êm xuôi cho Phi Nhung nhẹ lòng.
Cho gia đình Cường sống yên, nghe mà vui.
Sau lùm xùm về chuyện cát xê, Hồ Văn Cường đã được mất.
Với vai trò của một ca sĩ độc lập, không còn liên quan tới công ty của mẹ Phi Nhung.
Đại diện phía cố ca sĩ Phi Nhung cũng đã thống nhất với gia đình Hồ Văn Cường.
Sẽ để em ra riêng như nguyện vọng của em.
Gia đình chúng tôi trân trọng quyết định của Cường.
Mọi thứ giải quyết êm thấm với sự tán đồng của chúng tôi và gia đình Hồ Văn Cường.
Cũng như cá nhân của Cường.
Sau đây mọi vấn đề phát sinh đều không liên quan đến chúng tôi.
Đại diện cố ca sĩ Phi Nhung lên tiếng.
Cư dân mạng cho rằng việc Hồ Văn Cường có thêm những cơ hội.
Khi em đã 18 tuổi là điều giúp em tự lập.
Bên cạnh đó, công ty cũng có ít ý kiến nhận định.
Giọng ca nhí sẽ gặp không ít khó khăn khi không có người hỗ trợ.
Nhất là giờ đây, mẹ nuôi Phi Nhung đã qua đời.
Những ngày qua, khi ồn ào cát xê của Hồ Văn Cường với người mẹ nuôi quá cố Phi Nhung.
Được dư luận chú ý trở lại. Động thái của quán quân Việt Nam Idol Kids.
Nhận về nhiều luồng ý kiến trái chiều.
Theo kênh 14 đưa tin, trên mạng xã hội.
Rất nhiều người đã trách Hồ Văn Cường dù đã đủ 18 tuổi.
Có đủ hiểu biết và nhận thức.
Nhưng khi thấy mẹ nuôi quá cố liên tiếp bị xúc phạm mà vẫn giữ im lặng.
Không hề lên tiếng để thanh minh.
Trong giới showbiz, nhiều người cho biết hành động này của Hồ Văn Cường.
Sẽ khiến sự nghiệp và tương lai của nam ca sĩ sẽ bị ảnh hưởng nặng nề.
Khi các ekip, nhà sản xuất sẽ không thiện cảm về quán quân Việt Nam Idol Kids.
Đáng chú ý, trong một bài viết chê trách Hồ Văn Cường trên mạng Facebook.
Một thành viên trong ekip của cố ca sĩ Phi Nhung đã bức xúc để lại bình luận với nội dung.
Anh đang thấy có lỗi khi dụ chị Nhung nhận nuôi Hồ Văn Cường.
Bên dưới bình luận này là câu trả lời.
Không sao đâu anh, mọi người không trách anh đâu.
Có vẻ như người trong ekip của cố ca sĩ Phi Nhung đã rất hối tiếc.
Vì đã kết nối cho ca sĩ Phi Nhung nhận Hồ Văn Cường làm con nuôi.
Đỡ đầu và nâng đỡ Hồ Văn Cường trên con đường nghệ thuật suốt bao năm qua.
Trước đó vào ngày 20 tháng 6.
Cũng chính người này đã chia sẻ một tâm thư rất dài.
Nói về 8 sự thật cần biết giữa Phi Nhung và con trai nuôi Hồ Văn Cường.
Chủ nhân bài viết khẳng định.
Anh chính là người đã kết nối Hồ Văn Cường với Phi Nhung.
Bài viết công khai bênh vực Phi Nhung, lên tiếng về nhiều khúc mắc.
Mà cộng đồng mạng đặt ra xung quanh Hồ Văn Cường.
Cũng như chỉ trích những ý kiến theo dạng.
Người nhà chưa rõ, ngoài ngõ đã tường.
Bài viết thu hút sự chú ý của cộng đồng mạng.
Góp một cái nhìn khách quan và công bằng hơn về Phi Nhung và Hồ Văn Cường khi trước đó.
Nữ ca sĩ kỳ cựu đã chịu liên tiếp những chỉ trích xoay quanh mối quan hệ.
Với con nuôi và cha mẹ ruột của cậu.
Cho đến chiều ngày 11 tháng 10.
Thành viên nói trên của ekip cố ca sĩ Phi Nhung cũng đã thông báo.
Về việc bàn giao hoàn toàn số tiền cát xê cho Hồ Văn Cường.
Cũng như tặng thêm cho nam ca sĩ trẻ 500 triệu theo di nguyện của cô.
Anh cũng cho biết mình rất lăn tăn về việc khuyên chị Nhung nhận nuôi Hồ Văn Cường.
Để rồi chính nam ca sĩ trẻ lại trở thành nỗi oan ức của giọng ca Bậu ơi.
Phía quản lý Phi Nhung đã chia sẻ công khai với truyền thông.
Theo lời của chị Diễm Phạm.
Vấn đề liên quan đến Hồ Văn Cường đã giải quyết xong như đã hẹn.
Tổng số tiền trao lại cho Hồ Văn Cường theo nguyện vọng của gia đình không muốn cung cấp ra ngoài.
Tuy nhiên, phía công ty cũng đã trao thêm 500 triệu là số tiền Phi Nhung đã hứa tặng cho Hồ Văn Cường ra riêng.
Số tiền 200 triệu từ giải quán quân do mẹ Hồ Văn Cường quản lý ngay từ ngày nhận giải.
Nên không tính vào đây.
Sau khi trừ thuế còn 180 triệu.
Chị Võ Ngọc Thu đã mở sổ tiết kiệm tại ngân hàng Techcombank.
Đến nay số tiền kèm lãi chỉ có chị Thu giữ.
Gia đình Hồ Văn Cường cũng đang thống nhất sẽ ra riêng như nguyện vọng của em ấy.
Gia đình chúng tôi tôn trọng quyết định của Cường.
Mọi thứ giải quyết êm thấm với sự tán đồng của chúng tôi và gia đình Hồ Văn Cường cũng như cá nhân của Cường.
Sau đây, mọi vấn đề phát sinh đều không liên quan đến chúng tôi.